Thẩm xét xử bị cáo Đoàn Quốc Được, trú tại đội 14 xã Hoàng Nam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, ngày 11 tháng 4 năm 2020, Đoàn Quốc Được điều khiển mô tô tham gia giao thông.
Không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang. Khi thấy hiệu lệnh dừng xe của tổ công tác.
Làm nhiệm vụ tuyên truyền, nhắc nhở, xử lý các hành vi vi phạm trong phòng chống dịch bệnh covid 19.
Của Ủy ban nhân dân xã Hoàng Nam, bị cáo đã không chấp hành mà quay đầu xe bỏ chạy.
Và xô vào đồng chí Dương Quốc Tế đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Khiến đồng chí Tế bị thương và phải điều trị tại trung tâm y tế huyện Nghĩa Hưng.
Xét thấy hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Tại địa phương, đặc biệt trong thời điểm cả nước đang thực hiện nghiêm các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, hội đồng xét xử đã tuyên án Đoàn Quốc Được.
9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.